Thưa quý vị, năm 2022 được đánh giá là một năm mà kinh tế đầy khó khăn.
Chính vì vậy mà sức mua cũng như là sức bán các mặt hàng ngày Tết và ngày giáp Tết cũng không được sôi động như mọi năm.
Và hôm nay đã là ngày cuối cùng của năm, nhiều tiểu thương thậm chí phải xả hàng giá rẻ để về quê ăn Tết nhưng vẫn khó hút được khách mua.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Tại điểm bán hàng Tết trước sân vận động Mỹ Đình, không khí mua bán khá trầm lắng.
Các loại cây phục vụ trang trí dịp Tết như đào, quất, mai tồn không ít.
Nhiều tiểu thương đã chuẩn bị dọn hàng về nhà ăn Tết vì người mua trả giá quá rẻ.
Thương cho chúng tôi năm nay là rất ế ẩm. Cây này do dao động khoảng từ 8 cho đến 12 triệu. Nhưng hôm nay ấy, người dân người ta chỉ trả anh cây này, cây mai này của anh từ 1 triệu đến 1,5 triệu thôi. Không nhất quyết chúng tôi không bán rẻ, chúng tôi cắt chúng tôi mang về. Còn chúng tôi năm sau chúng tôi mang ra còn hơn là chúng tôi bán rẻ.
Bán rẻ bây giờ nó thành một cái thói quen, cái tục lệ là cứ người dân cứ đến 30 Tết là họ lại đi ra chợ, họ mua những cái cây rẻ của chúng tôi.
nên là điều đấy là chúng tôi không chấp nhận điều đấy
Thực ra mình rất là bận, hôm nay mình mới có thời gian để đi mua mai để về chơi Tết.
Giá cả hôm nay thì thực sự là người trồng cây thua thiệt rất nhiều, giá nó rất là rẻ.
Cây mai mình mua đây là có 1 triệu.
Một cây chắc là chơi được khoảng tháng, tháng rưỡi ngày Tết.
Hôm nay là ngày nghỉ của tôi thì mới có thời gian tôi đi qua sân để tôi xem tình hình hoa của thị trường như nào.
Tôi thấy là về cái vấn đề bất cập là của người bán hàng là vì giá cả thị trường là nó quá là rẻ mạt.
Còn tại chợ dân sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội, lượng người mua bán rất đông đúc.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, cho đến ngày hôm nay, lượng hàng hóa chưa bán hết còn lại khá nhiều, đặc biệt là các gian hàng trái cây.
Tôi thấy là năm nay thì so với mọi khi thì nó không nhộn nhịp và sôi động giống như là mọi năm.
Thường là vẫn cứ bán đến hết sáng rồi thì chiều mình cũng sẽ phải tùy theo là cái lượng hàng hóa để mình điều chỉnh giá một chiều chiều.
Một cái Tết nữa đã cận kề, nhưng với những tiểu thương bán hàng thì Tết với họ vẫn còn ở khá xa khi nỗi lo ế ẩm, thua lỗ còn đang hiện hữu.
Ai cũng mong muốn sớm bán hết hàng để có một.